Một tuần sau khi xảy ra vụ chìm tàu Vietsun Integrity trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị vẫn đang tích cực công tác xử lý sự cố.
Điều tiết lưu thông hàng hải và bơm hút dầu trong tàu bị chìm.
Đồng thời tiến hành tìm các container bị chìm và thất lạc trên sông.
Đến hết ngày 25 tháng 10, các đơn vị đã thu gom trục vớt 55 container bị chìm, trôi nổi trên sông.
Bơm rút được hai két bên trên với tổng số khoảng 70 mét khối dầu.
Còn hai két phía dưới đang tiếp tục được bơm rút, tiếp tục dùng phao quây quanh khu vực tàu chìm.
Ngăn không cho dầu loang và vớt váng dầu.
Hiện Cảng vụ Hàng hải thành phố phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan duy trì cảnh giới.
Điều tiết lưu thông tại hiện trường, yêu cầu chủ tàu khẩn trương lập và trình phương án trục vớt.
Cho các cơ quan liên quan, quyết tâm hoàn thành việc hút dầu và trục vớt tàu chìm trước ngày 30 tháng 11.